Tại thôn Kim Đôi, xã Cẩm Hoàng, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương đã diễn ra lễ vinh danh đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân do Chủ tịch nước truy tặng cho cố đại tá Vũ Đình Thước.
Cố đại tá Vũ Đình Thước sinh năm 1936 tại thôn Kim Đôi, xã Cẩm Hoàng, huyện Cẩm Giang. Ông nhập ngũ năm 1953 thuộc đại đội 59, tiểu đoàn 418, trung đoàn 57, sư đoàn 304 khi chưa tròn 17 tuổi.
trong suốt bốn mươi bốn năm trong quân đội thì có đến gần ba mươi năm ông cầm súng trực tiếp chiến đấu và chỉ huy gần hai trăm linh trận ở khắp các chiến trường
Trực tiếp chiến đấu và chỉ huy gần 200 trận ở khắp các chiến trường.
Trực tiếp chiến đấu ở các chiến dịch Thượng Lào vào năm 1953, chiến dịch Điện Biên Phủ năm 1954, cánh đồng Chum Siêng Khoảng năm 1963, Tết Mậu Thân năm 1968.
Với những cống hiến to lớn, cố đại tá Vũ Đình Thước đã được phong tặng và truy tặng các danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, Huân chương độc lập hạng 3, Huân chương quân công hạng 3, Huân chương chiến công giải phóng nhất, nhì.